Kính thưa quý vị, ngày 10 tháng 6, mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh một phụ nữ khoảng 50 tuổi không đeo khẩu trang và có lời lẽ khiếm nhã, một mực đòi vào khu vực đang thực hiện cách ly Covid-19.
Sự việc được cho là xảy ra ở phường 5, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đoạn clip, khi không được đi qua khu vực có rào chắn, có biển khu vực cách ly, người phụ nữ khoảng 50 tuổi đã lớn tiếng chửi bới.
Lực lượng chức năng giải thích khu vực đang thực hiện cách ly, người phụ nữ vẫn không ngừng la hét.
Tổ công tác tiếp tục giải thích và yêu cầu người này đi đường khác và yêu cầu đeo khẩu trang phòng dịch, nhưng người phụ nữ vẫn ngoan cố chống đối bằng những lời lẽ ngang ngược.
Sự việc được nhiều người dân chứng kiến và phản ứng. Lúc này người phụ nữ mới chịu đeo khẩu trang.
Sau khi đoạn clip được đăng tải, nhiều người tỏ ra ngán ngẩm trước hành động của người phụ nữ thiếu ý thức phòng chống dịch này, gây khó khăn cho lực lượng thi hành công vụ.